Thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng ở mỏ than Dương Huy.
Theo thông tin ban đầu từ Ủy ban Nhân dân thành phố Cẩm Phả, vào khoảng 22 giờ ngày 8 tháng.
Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã xảy ra vụ sạt lở đất đá, hậu quả làm 5 người thương vong.
Năm công nhân này là lao động của công ty trách nhiệm hữu hạn Tâm Thành.
Đang thực hiện thi công gói thầu bốc xúc vận chuyển đất đá.
Theo hợp đồng của công ty than Dương Huy.
Sau khi nhận được tin, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã xuống hiện trường.
Chỉ đạo công tác xử lý, cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả, thăm hỏi và hỗ trợ gia đình các nạn nhân.